Như vậy là số người mắc Covid-19 trên thế giới vẫn tiếp tục gia tăng.
Và tính đến ngày hôm nay thì có hơn 734.000 người đã tử vong.
Dịch bệnh đã lan ra 213 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Còn tại nước ta thì tính đến thời điểm này chưa ghi nhận thêm ca mắc mới nào.
Vâng, cũng theo Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Thì đến nay chúng ta đã kiểm soát khống chế được ổ dịch.
Tại thành phố Đà Nẵng và tâm dịch ở bệnh viện Đà Nẵng.
Hạn chế được sự lây lan ra cộng đồng.
Và đó cũng chính là những tín hiệu đáng mừng.
Trong cuộc chiến chống dịch Covid 19 ở nước ta.
Của truyền hình Công an Nhân dân.
Và mở đầu, xin mời quý vị và các bạn cùng cập nhật.
Những tin tức an ninh trật tự với sự đồng hành của biên tập viên Thế Cương.
Vừa triệt phá thành công đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Nghìn tỷ bằng hình thức cá độ bóng đá.
Bắt giữ 6 đối tượng do Nguyễn Quang Vinh.
Trú tại khu An Trung, phường An Lưu, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương cầm đầu.
Nhóm đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Quang Vinh, Tự Long Đạt, Nguyễn Thành Long.
Nguyễn Văn Hoàng cùng chú tại thị xã Kinh Môn.
Nguyễn Xuân Thắng, Phạm Huy Tường cùng chú tại huyện Tứ Kỳ của tỉnh Hải Dương.
Quá trình điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định.
Đây là đường dây tổ chức đánh bạc hoạt động mang tính chất chuyên nghiệp.
Từng đối tượng trong đường dây được phân công vị trí, vai trò, nhiệm vụ cụ thể.
Nhằm trốn tránh sự phát hiện của cơ quan công an.
Đối tượng tham gia đánh bạc đến từ nhiều địa phương như Hải Dương, Hải Phòng, Hưng Yên.
Trong khoảng thời gian từ tháng 6 năm 2020 đến nay.
Tổng số tiền các đối tượng trong đường dây sử dụng đánh bạc lên đến 1.000 tỷ đồng.
Tăng vật thu giữ gồm 7 điện thoại, một bộ máy vi tính, 200 triệu đồng tiền mặt.
Và nhiều tài liệu khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Bạc Liêu vừa tiến hành làm việc với 3 trường hợp nhập cảnh trái phép.
Từ Trung Quốc về địa phương để xử lý theo quy định.
Ngày 23 tháng 7, Công an tỉnh Bạc Liêu phát hiện nhóm người gồm Liu Feng, sinh năm 1990.
Liu Gu sinh năm 1989 và Zhong Chaoyang sinh năm 1984.
Cùng chú tại tỉnh Hồ Nam của Trung Quốc.
Cùng ba người phụ nữ Việt Nam.
Đi xe ô tô từ Tây Ninh về đến Bạc Liêu.
Qua làm việc, tất cả 6 trường hợp đều không xuất trình được giấy tờ tùy thân.
Đặc biệt, ba người Trung Quốc trên đã khai nhận nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Theo đường tiểu ngạch qua khu vực biên giới thuộc tỉnh Lào Cai.
Sau đó di chuyển đến các tỉnh Lai Châu, Tây Ninh và Bạc Liêu để tham quan du lịch.
Công an tỉnh đã đề xuất ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Bạc Liêu.
Đưa tất cả 6 trường hợp trên đi cách ly tập trung theo quy định.
Đồng thời chỉ đạo các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra.
Củng cố hồ sơ xử lý hành vi nhập cảnh trái phép đối với các trường hợp trên.
Cùng với việc hàng ngày tuần tra kiểm soát tại các tuyến đường mòn lối mở.
Các lực lượng chức năng tại tỉnh Quảng Bình kiên quyết không để người nào.
Vượt biên giới trái phép vào Việt Nam nhằm triệt để phòng chống dịch COVID-19.
Sáng sớm, trước lúc lên dãy, bà con tại bản 61 xã Thượng Trạch, huyện Bố Trạch.
Tỉnh Quảng Bình luôn được nghe về các thông tin phòng chống dịch qua loa truyền thanh.
Ngoài ra hàng ngày, bộ đội biên phòng đồn Carong còn đến tận nhà.
Tuyên truyền phát khẩu trang, hướng dẫn giữ vệ sinh, đảm bảo sức khỏe.
Bà con ở bản hiểu rất rõ sự nguy hiểm của dịch COVID-19. Đồn Cà Rong tuyên truyền đều bằng khẩu trang, rửa tay bằng xà phòng, không cho người vượt biên sang bản Lào. Thì đồn biên phòng.
Tuyên truyền vận động quần chúng nhân dân ở trên địa bàn, ngoài các vị trí mà chốt chặn cố định thì đồn biên phòng Cà Roòng cũng thành lập một cái tổ tuần tra lưu động là 5 đến 7 đồng chí là thường xuyên là tuần tra, nhất là các cái vị trí mà đường mòn rồi các cái địa hình phức tạp. Trước diễn biến mới của dịch COVID-19, tất cả các bản, xã thuộc tuyến biên giới.
Lực lượng bộ đội biên phòng và công an các xã biên giới trên địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Đã phối hợp thực hiện lễ phát động, tuyên truyền cho bà con, đặc biệt là những người có uy tín trong làng.
Đồng thời ký cam kết chấp hành nghiêm các quy định về phòng chống dịch. Công an xã đã phối hợp với cấp ủy chính quyền tổ chức là tuyên truyền phổ biến tính chất nguy hiểm của dịch bệnh Covid-19 đối với là toàn thể là đồng bào, đặc biệt là già làng trưởng bản, người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số để mà họ nâng cao ý thức trong công tác là phòng.